Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cụm các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh không thể chấp nhận một địa phương, cơ quan, đơn vị tự nhận nói và làm theo Bác tốt.
Khi các nhiệm vụ kinh tế xã hội không hoàn thành, khiếu kiện, khiếu nại của người dân còn nhiều, giải quyết chưa hiệu quả.
Bức xúc của người dân, doanh nghiệp chưa được quan tâm xử lý kịp thời, tình trạng chạy tuổi, chạy chức chưa chấm dứt.
Những bức xúc khuyết điểm đã được chỉ ra nhưng chưa có biện pháp giải quyết căn cơ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý, việc thực hiện chỉ thị 05 tại mỗi địa phương, đơn vị phải gắn liền với việc thực hiện các nghị quyết, quy định, quy chế, chỉ thị của Đảng.
Đòi hỏi mỗi cán bộ đảng viên phải nêu cao tính tự giác, kết hợp với tăng cường kiểm tra, giám sát của tổ chức và sự nêu gương đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Đây chính là những nhiệm vụ cụ thể, không trừu tượng, người dân đều thấy, cảm nhận rõ và chính là thước đo để đánh giá về cá nhân, đơn vị, cơ quan, địa phương đó.